Phường 6 thành phố Mỹ Tho, Nhã đã lấy trộm một chiếc xe mô tô rồi chạy về Bến Tre.
Nhận được tin báo của công an thành phố Mỹ Tho, công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng truy bắt được đối tượng cùng tăng vật.
Trước đó Nhã đã thực hiện chót lọt một vụ trộm xe mô tô cũng tại địa bàn thành phố Mỹ Tho.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.